Hàn Quốc và Mỹ có thể cân nhắc ký hiệp định hòa bình đối với Triều Tiên.
Thưa quý vị và các bạn, ngăn chặn các hoạt động lợi dụng hệ thống thanh toán để mua bán.
Trao đổi tiền ảo, xử lý kịp thời trước những thay đổi chính sách thương mại của các nước.
Tập trung xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường trong khu dân cư là những nội dung.
Quan trọng tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 vừa được chính phủ ban hành.
Liên quan đến tiền ảo.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục điều hành hiệu quả chính sách tiền tệ.
Lãi suất tỷ giá kết hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách vĩ mô khác để kiểm soát lạm phát.
Ổn định kinh tế vĩ mô và thúc đẩy tăng trưởng, quản lý chặt chẽ các giao dịch thanh toán điện tử.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn các hoạt động lợi dụng hệ thống ngân hàng.
Hệ thống thanh toán để mua bán, trao đổi tiền ảo, sử dụng tiền ảo làm phương tiện thanh toán trái với quy định của pháp luật.
Bộ Tài chính tăng cường kỷ luật tài chính ngân sách nhà nước, tiếp tục cơ cấu lại ngân sách nhà nước và nợ công.
Quản lý tốt thu ngân sách, chống chuyển giá trốn thuế, mở rộng cơ sở thuế, mở rộng việc áp dụng hóa đơn điện tử.
Triệt để tiết kiệm chi thường xuyên, nhất là chi phí hội họp, mua sắm trang thiết bị, phương tiện, đi công tác xa trong và ngoài nước.
Tiếp tục phối hợp với các bộ, cơ quan địa phương đề xuất việc cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Cũng tại nghị quyết này, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm và phòng ngừa.
Kiểm soát các dự án công trình có nguy cơ xảy ra ô nhiễm môi trường. Phối hợp với các địa phương tập trung xử lý triệt để các cơ sở gây ô nhiễm môi trường khu dân cư.
Chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các cơ quan liên quan chuẩn bị nội dung để tổ chức hội nghị về cơ chế.
Chính sách tập trung đất đai, nâng cao hiệu quả sử dụng đất và hội nghị về tăng cường quản lý đất đai tại các nông lâm trường quốc doanh.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao và kết quả kiểm tra 3 tháng đầu năm 2018.
Giao tổ công tác tiếp tục đôn đốc, kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao các bộ, cơ quan địa phương.
Tập đoàn tổng công ty, tập trung kiểm tra việc thực hiện các nhiệm vụ giải pháp về tăng trưởng, xây dựng hoàn thiện thể chế.
Nhất là việc khắc phục tình trạng nợ đọng văn bản quy phạm pháp luật, báo cáo tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan thực hiện nghiêm túc các kiến nghị của tổ công tác.
Trong đó tập trung tiếp tục rà soát các danh mục sản phẩm, hàng hóa, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Các điều kiện kinh doanh thuộc ngành, lĩnh vực phụ trách để đơn giản hóa, cắt giảm hoặc bãi bỏ điều kiện kinh doanh không cần thiết.
Bất hợp lý, bảo đảm mục tiêu của Chính phủ đã đề ra, khẩn trương xây dựng báo cáo Chính phủ dự thảo nghị định sửa đổi.
Nhiều nghị định, quy định về điều kiện kinh doanh, thủ tục kiểm tra chuyên ngành thuộc phạm vi quản lý.
Ngày 19 tháng 4, hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 1.
QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ về Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam do Ban Quản lý Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam chủ trì đã chính thức diễn ra.
Hội nghị tổng kết nhằm đánh giá tình hình, kết quả 10 năm triển khai thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Làm rõ những kết quả đã đạt được, những hạn chế khó khăn và nguyên nhân trong quá trình thực hiện.
Theo báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 1665.
Qdttg của Thủ tướng Chính phủ về Ngày văn hóa các dân tộc.
Vụ Văn hóa Dân tộc nêu rõ những khó khăn khi triển khai thực hiện quyết định số 1668 QĐ-TTg.
Theo đó, các ban, bộ ngành và địa phương chưa có sự phối hợp thường xuyên chặt chẽ với cơ quan truyền thông.
Để từ đó có sự tương tác tốt nhất trong việc đưa thông tin tới quần chúng.
Đại đa số các địa phương có đồng bào dân tộc thiểu số tập trung, sinh sống khó khăn, giao thông hiểm trở.
Nhiều nơi vẫn còn tồn tại các phong tục tập quán lạc hậu của.
Nhiều đồng bào dân tộc thiểu số chưa được loại bỏ hoàn toàn.
Đồng thời, hệ thống thiết chế văn hóa, thể thao, điểm vui chơi giải trí ở vùng đồng bào các dân tộc.
Chưa đạt hiệu quả, chưa có trang thiết bị, con người vận hành hoạt động.
Việc tôn vinh khen thưởng để động viên khích lệ cho các tập thể và cá nhân.
Có thành tích xuất sắc chưa kịp thời và thường xuyên.
Cũng tại hội thảo, đại diện các sở cũng nêu kiến nghị.
Cần phải có một chính sách đãi ngộ hợp lý dành cho các nghệ nhân văn hóa.
Để tiếp tục gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa truyền thống.
Đồng thời bổ sung kinh phí cho địa phương tổ chức các hoạt động nhằm gắn kết các dân tộc trên cả nước.
Với mục đích tôn vinh vai trò và tầm quan trọng của sách đối với việc phát triển tri thức văn hóa.
Các địa phương trên cả nước đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Nhằm hưởng ứng Ngày Văn hóa đọc và Ngày hội sách Thế giới 23 tháng 4.
Hội sách có quy mô 200 gian hàng của 50 nhà xuất bản uy tín.
Để người dân, du khách và những người yêu sách có thể tìm đến.
Chọn cho mình những cuốn sách tâm đắc.
Đồng thời bạn đọc có thể giao lưu cùng với các tác giả đang được lòng độc giả trẻ.
Điểm nhấn của Hội sách Hải Châu Đà Nẵng 2018 là các chương trình giao lưu.
Trò chuyện, ký tặng sách với các nhà văn nghệ sĩ.
Bên cạnh đó, hội sách còn có các hoạt động mang tính giáo dục kết nối.
Như hội thi kể chuyện theo sách, tham quan hội sách.
Media Tour, khu vực trải nghiệm các sản phẩm miễn phí.
Với hơn 1.000 đầu sách, Ngày sách Việt Nam tại Hà Nam đã thu hút sự quan tâm của đông đảo độc giả.
Nhất là những người yêu sách và các em học sinh sinh viên.
Trong dịp này, Thư viện tỉnh Hà Nam tổ chức trưng bày xếp sách nghệ thuật.
Mô hình lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, biểu tượng Ngày sách Việt Nam.
Mô hình ngọn hải đăng tạo sự ấn tượng hấp dẫn thu hút người xem.
Đây là dịp để tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò tầm quan trọng của sách.
Xây dựng văn hóa đọc trong cộng đồng và tôn vinh những người tham gia quá trình sưu tầm.
Nghiên cứu sáng tác, xuất bản, in phát hành, lưu giữ và quảng bá sách tới công chúng.
Triển lãm sách lần thứ tư tỉnh Hòa Bình đã có 20 gian hàng trưng bày với hàng chục ngàn đầu sách.
Sự kiện được tổ chức nhằm tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò và tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Nhân dịp này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình đã tặng giấy khen cho 12 thư viện của các nhà trường.
Có thành tích xuất sắc trong hoạt động duy trì văn hóa đọc, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục trên địa bàn huyện Cao Phong.
Cùng với cả nước, tỉnh Lạng Sơn cũng tổ chức lễ khai mạc Ngày sách Việt Nam lần thứ năm.
Tham dự có đông đảo người yêu sách, đoàn viên thanh niên, học sinh, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Tại lễ khai mạc đã diễn ra các hoạt động trưng bày giới thiệu những tác phẩm có giá trị mà các tủ sách.
Các cơ quan đơn vị đang lưu giữ, giới thiệu những cuốn sách mới do các tác giả là người Lạng Sơn viết về đất nước.
Con người xứ Lạng. Sau ngày hội khai mạc sách, nhiều cuốn sách quý được ban tổ chức đem tặng cho các tủ sách.
Ở các vùng sâu vùng xa, góp phần đem tri thức đến với bà con các dân tộc trong tỉnh.
Trong khuôn khổ ngày hội đọc sách được tổ chức tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lào Cai.
Hơn 1.200 cuốn sách trị giá 50 triệu đồng đã được quyên tặng cho các trẻ em nghèo.
Vùng khó khăn và hỗ trợ các thư viện, tủ sách vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Thông qua ngày hội sách và văn hóa đọc, ban tổ chức mong muốn các bậc phụ huynh học sinh.
Thấy rõ tầm quan trọng của việc đọc sách, tạo điều kiện tốt nhất để con em mình được đọc sách.
Có thêm kiến thức hiểu biết xã hội cũng như bồi dưỡng nhân cách, góp phần tuyên truyền giáo dục.
Và vận động các em tham gia phong trào đọc, học và làm theo sách báo.
Giúp các em có thêm nhiều kiến thức hay và bổ ích.
Qua những ngày hội đọc sách này thì em biết được thêm nhiều kiến thức xung quanh chúng ta.
Về tìm hiểu thêm về nhiều dân tộc trên đất nước Việt Nam và rất là nhiều kiến thức bổ ích.
Em thấy cảm thấy rất là yêu sách ạ.
Đây là năm thứ tư, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức hoạt động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam trên phạm vi toàn tỉnh.
Tính đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2018, ban tổ chức chương trình đã vận động được 62 cơ quan, đơn vị, cá nhân tham gia ủng hộ.
Với số lượng trên 35 cuốn sách, trị giá gần 477 triệu đồng.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm xây dựng văn hóa đọc trong cộng đồng, nâng cao nhận thức của nhân dân về ý nghĩa, tầm quan trọng của việc đọc sách.
Cùng với nhiều bộ ngành, địa phương, Bộ Quốc phòng và trực tiếp là Tổng cục Chính trị đã ra nhiều văn bản chỉ đạo, hướng dẫn.
Kết hợp thực hiện đề án phát triển văn hóa đọc trong lực lượng quân đội nhân dân.
Sách luôn được xem là sản phẩm văn hóa tinh thần bổ ích đối với cán bộ, chiến sĩ khi cung cấp tri thức, nâng cao khả năng tư duy.
Rèn luyện nhân cách, tính giải trí cao.
Để văn hóa đọc trong quân đội ngày một nâng cao, phát huy hiệu quả thiết thực.
Đòi hỏi cấp ủy, chỉ huy đơn vị phải đi đầu nêu gương, sáng tạo thêm nhiều hình thức hoạt động kích hoạt tinh thần ham mê đọc sách của cấp dưới.
Phong trào này nó được xây dựng ngay từ cơ sở, tức là từ lớp, cấp đại đội, cấp tiểu đoàn và cho đến cấp nhà trường.
Chúng tôi vận dụng tất cả những cái thiết chế văn hóa như phòng Hồ Chí Minh, thư viện của nhà trường.
Thậm chí là cả nhà truyền thống hoặc những khuôn viên xanh sạch đẹp của nhà trường để cho anh em có thể tiếp cận với sách.
Và qua đó thì trau dồi cái nền tảng văn hóa là cái yếu tố vô cùng quan trọng để bồi đắp nhân tính nhân văn.
Cái thẩm mỹ của người cán bộ chính trị cho toàn quân.
Nói về sách với bộ đội thì nó rất gần gũi.
Và trong cái tác phẩm Quân đội ta anh dũng mà xuất bản từ năm 54, đánh giá sau 10 năm thành lập quân đội.
Thì đã đánh giá rằng là khẳng định luôn.
Là quân đội ta là quân đội hiếu học và yêu văn hóa, văn nghệ.
Cái đấy nó rất là gần với sách, tất nhiên cùng với một số loại hình nghệ thuật khác.
Nhưng sách cũng là một cái phương tiện, là một cái nhu cầu thực của bộ đội.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân có nhiệm vụ nâng cao chất lượng xuất bản phẩm, đẩy mạnh tuyên truyền.
Quảng bá Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 hàng năm, phối hợp xuất bản sách về đề tài lực lượng vũ trang.
Chiến tranh cách mạng, hình tượng bộ đội Cụ Hồ và nâng cao tri thức cho bộ đội.
Khơi dậy niềm đam mê đọc sách trong cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Phấn đấu mỗi cá nhân trong Quân đội Nhân dân Việt Nam phải là một hạt nhân tích cực trong phong trào đọc sách.
Mỗi tập thể là một điển hình về văn hóa đọc, góp phần xây dựng và phát triển văn hóa đọc trong quân đội.
Với sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong toàn quân.
Văn hóa đọc trong quân đội sẽ ngày càng phát triển trong thời gian tới.
Để bên cạnh cây súng và cây bút thì những cuốn sách hay sẽ trở thành hành trang trong ba lô của mỗi chiến sĩ.
Ở phần tiếp theo của chương trình, hàng nghìn hecta sắn tại Kon Tum bị bệnh chổi rồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung xử lý ô nhiễm tại.
Bằng việc triển khai mạnh mẽ các giải pháp từ một tỉnh có chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI thấp nhất.
Tuyên Quang đã nỗ lực vươn lên 24 bậc trong bảng xếp hạng PCI, đứng thứ 39 của cả nước.
Tỉnh Tuyên Quang đang dần trở thành một điểm đến đầy triển vọng.
Thu hút sự quan tâm của nhiều nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Hiện nay 100% cơ quan chuyên môn các cấp trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện giải quyết thủ tục hành chính.
Theo cơ chế một cửa.
Cơ chế một cửa liên thông, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và thực hiện các thủ tục hành chính.
Là điểm nhấn được triển khai đồng bộ đến các cơ quan đơn vị nhằm thực hiện có hiệu quả công tác cải cách hành chính ở Tuyên Quang.
Sở Kế hoạch Đầu tư đã đầu tư cái hệ thống một cửa điện tử từ cuối tháng 11 năm 2016.
Để tra cứu, tìm hiểu những thủ tục hành chính mà thuộc thẩm quyền giải quyết của Sở Kế hoạch Đầu tư.
Cái thứ hai là công khai.
cách thứ hai là công khai
Mà giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến hồ sơ của các doanh nghiệp.
Và cái thứ ba là đánh giá và cảm nhận của các doanh nghiệp đối với quá trình giải quyết các thủ tục hành chính của Sở Kế hoạch Đầu tư.
Từ khi nhận hồ sơ đến khi trả hồ sơ thì chúng tôi rút ngắn được khoảng 30% thời gian.
Đặc biệt là đối với những doanh nghiệp mà đến thành lập doanh nghiệp mới nộp hồ sơ.
Thì bộ phận giao dịch một cửa chúng tôi chỉ giải quyết trong vòng 3 ngày làm việc. Và tới này chúng tôi sẽ phấn đấu giảm xuống còn khoảng 2,1 ngày làm việc.
Thời gian vừa qua, việc tổ chức gặp gỡ đối thoại tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong sản xuất.
Kinh doanh thông qua chương trình Cà phê doanh nhân đã mang lại hiệu quả tích cực.
Trong việc cải cách các thủ tục hành chính trên địa bàn tỉnh.
Cường đối thoại giữa doanh nghiệp và chủ đầu tư và cải thiện cái sự vận hành của bộ máy để làm sao cho nó hỗ trợ phát triển, thúc đẩy cái hoạt động đầu tư kinh doanh.
Thì đây là một hướng đi mà phù hợp, bởi vì chắc chắn là rất khó thay đổi cái vị trí địa lý.
Chắc chắn là để phát triển hạ tầng thì cần rất nhiều nguồn lực và cần rất nhiều thời gian.
Chắc chắn là thay đổi cái chất lượng nhân lực không thể là một việc làm trong ngày một ngày hai.
Nhưng mà cái cách cái vận hành của bộ máy làm sao cho thân thiện hơn.
Cho hiệu quả.
Hơn, ít nhũng nhiễu hơn, thì đây là một cái giải pháp mà mang lại những tác động lớn cho cộng đồng.
Nhưng mà lại không tốn quá nhiều thời gian và nguồn lực.
để tiếp tục nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh trong năm hai nghìn mười tám
Ban chỉ đạo PCI của tỉnh cùng các cấp, ngành và thành viên liên quan sẽ tập trung khắc phục 4 chỉ số thành phần giảm điểm so với năm 2016.
Gồm chỉ số tiếp cận đất đai, chi phí thời gian, chi phí không chính thức và cạnh tranh bình đẳng.
Tăng cường công tác đối thoại, giải quyết kịp thời.
Triệt để các vấn đề vướng mắc, trong đó có lĩnh vực đất đai.
Tiếp tục tạo mọi thuận lợi cho các doanh nghiệp đầu tư kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Năm 2018, theo như là kế hoạch thì toàn tỉnh Yên Bái sẽ trồng mới trên 15.000 hecta rừng.
Trong đó có 10.000 hectare trồng vụ xuân.
Riêng đối với các huyện thị phía Tây, do đặc thù tiểu vùng khí hậu thời tiết khô hanh.
Lượng mưa ít nên không trồng rừng vụ xuân mà tập trung trồng vào vụ hè thu.
Để hoàn thành kế hoạch trồng 15 ha rừng trong năm 2018.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các huyện thị, thành phố, các đơn vị liên quan đã tiến hành rà soát.
Thiết kế chuẩn bị đất, xây dựng kế hoạch giao cụ thể tới các xã.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Yên Bái chỉ đạo các huyện thị.
Các ban quản lý rừng phòng hộ các địa phương, các công ty lâm nghiệp.
Chuẩn bị được 112.478 bầu giống đạt tiêu chuẩn, đáp ứng nhu cầu trồng rừng.
Với việc làm tốt công tác trồng rừng, tỷ lệ che phủ rừng của Yên Bái đạt 62.
Đứng tốp đầu trong các tỉnh miền núi phía Bắc về tỷ lệ che phủ rừng.
Tỉnh Tuyên Quang sẽ đầu tư trên 86 tỷ đồng nhằm hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng như giao thông, thủy lợi, nhà văn hóa.
Hơn 20 tỷ đồng hỗ trợ bà con phát triển sản xuất và đa dạng hóa sinh kế.
nhân rộng các mô hình giảm nghèo, gần 10 tỷ đồng còn lại để duy tu bảo dưỡng các công trình được đầu tư trước đó.
Và đào tạo, nâng cao năng lực cộng đồng, cán bộ cơ sở ở các xã an toàn khu, các thôn đặc biệt khó khăn.
Nguồn vốn sẽ được phân bổ xuống 6 huyện, gồm huyện Lâm Bình, Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn và Sơn Dương.
Tuyên Quang hiện có 699 thôn bản đặc biệt khó khăn, tỷ lệ người dân tộc thiểu số chiếm gần 54%.
Nhằm tạo điều kiện cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là hộ nghèo, có đủ điều kiện cơ bản về sản xuất, ổn định đời sống.
Năm 2018, tỉnh Tuyên Quang cũng đã bắt đầu thực hiện chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi đến năm 2020.
Sắn là loại cây trồng đem lại thu nhập chính cho các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nhưng năm nay nhiều diện tích bị bệnh trổi rồng nên năng suất giảm, độ bột giảm dẫn đến giá bán thấp.
Người nông dân thu nhập chỉ bằng 50% của vụ năm ngoái. Nguy cơ nhiều hộ cận nghèo lại trở thành hộ nghèo.
Theo báo cáo của phòng Nông nghiệp và Phát triển nông thôn huyện Đắc Tô, trên địa bàn huyện này có hơn 1.000 cây sắn bị bệnh chổi rồng.
Các địa phương có diện tích nhiễm bệnh nặng gồm xã Pô Cô, xã Tân Cảnh, xã Côn Đào và thị trấn Đắc Tô.
Theo phản ánh của người dân, hiện nay đa phần bà con đều để sắn 2 năm.
Khi phát hiện bị bệnh chổi rồng sắn đã được 5 đến 6 tháng, lúc đó sắn đã có củ, bệnh lại phát từ gốc nên rất khó chữa.

Trong giai đoạn đầu tiên, hai bên sẽ hợp tác xây dựng các dự án, ứng dụng liên quan đến thành phố thông minh như cổng thông tin trực tuyến về giao thông vận tải, cổng thông tin trực tuyến về nông nghiệp và nông thôn, nhằm giúp chính quyền và người dân kết nối thông tin minh bạch, nhanh chóng.
Lần đầu tiên, một chương trình ứng dụng công nghệ thông tin trong việc dạy và học tiếng Anh trong toàn dân sẽ được triển khai tại Đà Nẵng.
Công ty FPT cũng sẽ phối hợp cùng thành phố Đà Nẵng triển khai các giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý y tế và du lịch.
Việc ký kết hợp tác với FPT, một doanh nghiệp lớn có uy tín trong nước và quốc tế về công nghệ thông tin, với hơn 5.000 nhân lực đang hoạt động tại địa bàn, sẽ giúp Đà Nẵng sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng và phát triển thành đô thị lớn của cả nước, là thành phố an bình, văn minh và hiện đại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vấn đề xử lý ô nhiễm, trả lại chức năng thoát.
Nước thải, giảm ngập nước mưa của các dòng kênh rạch đang rất bức thiết, đòi hỏi chính quyền cần gấp rút thực hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 2.000 km kênh rạch đóng vai trò quan trọng trong việc thoát nước, bao gồm 5 dòng kênh chính và hàng trăm kênh rạch nhỏ trải khắp địa bàn.
Với sự nỗ lực của Thành phố Hồ Chí Minh trong việc nạo vét, xây dựng hệ thống cống và bờ kè kiên cố, kênh Du Lộc Thị Nghè, Tàu Hủ Bến Nghé từng bị ô nhiễm nghiêm trọng, hiện đã được cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, hầu hết những kênh rạch quy mô nhỏ có chức năng thoát nước thải trên địa bàn thành phố vẫn đang bị ô nhiễm nặng, như kênh Ba Bò, quận Thủ Đức, kênh Gia Định, quận 12, rạch Xuyên Tâm, quận Bình Thạnh, Gò Vấp, rạch Bàu Trâu, giáp ranh giữa quận Tân Phú và quận 6, rạch Phan Văn Hưng, quận Bình Thạnh, kênh 19 tháng 5 chảy qua các quận Tân Bình, Bình Thạnh, vân vân.
Hiện thành phố cũng đã triển khai dự án đầu tư cải tạo một số tuyến kênh như kênh Ba Bò, rạch Xuyên Tâm, kênh Gia Định. Cùng với đó, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố xây dựng kế hoạch làm mới 12 lưu vực, thu gom và xử lý nước thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố nhằm giảm tình trạng ô nhiễm nguồn nước trên các kênh rạch.
Thời gian gần đây, Côn Đảo đang là điểm đến hấp dẫn du khách trong và ngoài nước tới tham quan nghỉ dưỡng.
Tuy nhiên, tình trạng quá tải tại các bãi rác sinh hoạt đang làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của người dân cũng như là các hoạt động du lịch trên đảo.
Trung bình mỗi ngày tại bãi nhát, nơi tập trung rác sinh hoạt của cả huyện Côn Đảo, phải tiếp nhận khoảng 10 tấn rác, trong khi cả đảo chỉ có duy nhất một máy đốt rác với công suất nhỏ và được đốt bằng phương pháp thủ công, chỉ có khả năng xử lý được 1/3 số rác thực tế.
Lượng rác tồn đọng trên đảo theo tính toán đã vượt con số 60.000 tấn.
Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Thời gian qua, để giải quyết lượng rác trên, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo đã giao Ban Quản lý các công trình công cộng huyện đảm nhận việc thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải rắn phát sinh trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên, bãi rác này quá nhỏ, công suất lò đốt chỉ xử lý được gần 4 tấn trên một ngày nên lượng rác thải tồn đọng ngày càng lớn.
Cùng với rác sinh hoạt, hàng năm Côn Đảo còn phải tiếp nhận hàng trăm tấn rác thải từ ngoài biển đổ vào, trung bình khoảng 900 mét khối rác thải trên một năm.
Trong đó khoảng 100 mét khối rác thải là dầu cặn. Đây chính là nguyên nhân khiến lượng rác tồn đọng ngày càng tăng cao trên địa bàn.
Với mục tiêu đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của nhân dân, Ban quản lý tuyến phà Gót, Cái Viềng, thành phố Hải Phòng đã sẵn sàng phương án tổ chức vận tải hợp lý.
Tăng chuyến phương tiện khai thác, bảo đảm nhu cầu đi lại của hành khách đến với Cát Bà.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Cụ thể từ ngày 15 tháng 4, 26 chuyến phà gồm cả phà to và phà nhỏ chạy liên tục cách nhau 30 phút một chuyến.
Được công ty bảo đảm giao thông đường thủy Hải Phòng duy trì tại bến phà Gót, Cái Viềng.
Giờ xuất phát từ bến Cái Viềng lúc 5 giờ sáng và kết thúc tại bến Gót lúc 18 giờ 30 phút.
Ban quản lý cũng sẽ chủ động bố trí phà chạy sớm hơn hoặc tăng thêm số chuyến phà trong dịp lễ.
đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Với lợi thế về cảnh quan thiên nhiên, vừa có rừng và biển, khách du lịch đến với Cát Bà được trải nghiệm các tour tham quan Vịnh Lan Hạ.
Tham quan vườn quốc gia Cát Bà và các dịch vụ du lịch cộng đồng.
Chất lượng dịch vụ phục vụ du khách ăn, nghỉ và du ngoạn ngày càng được cải thiện và nâng cao.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án tổ chức vận tải, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức bố trí lực lượng ứng trực để giải quyết, xử lý kịp thời các tình huống phát sinh và phản ánh của hành khách qua số điện thoại theo đường dây nóng.
Chiều ngày 19 tháng 4 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại căn nhà số 169 đường Phan Trung thuộc khu phố 2, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ.
Đến hiện trường, phối hợp với lực lượng công an dân quân phường Tân Mai tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, việc chữa cháy của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do để tiếp cận phần sau ngôi nhà bốc cháy chỉ có một con hẻm nhỏ khoảng 70 cm.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến căn nhà cùng nhiều tài sản trong nhà gần như bị thiêu dụi hoàn toàn.
Theo đại diện chính quyền địa phương, bước đầu vụ cháy có thể do chập điện.
Hiện cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Đồn biên phòng Nhật Lệ thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các lực lượng thanh tra thủy sản Quảng Bình.
Phát hiện và bắt giữ hai tàu cá hành nghề giã cào tận diệt hải sản trên vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Hai tàu cá mang số hiệu QNG 98086 và QNG 98087 bị bắt khi đang đánh bắt giã cào tận diệt thủy hải sản.
Cách cửa Nhật Lệ khoảng 9 hải lý. Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Ngoài lỗi vi phạm về khai thác thủy sản sai tuyến theo quy định đối với tàu giã cào có công suất chính.
Cv. Hai tàu cá trên còn không có trang bị áo phao, áo cứu sinh cho các thuyền viên làm việc trên.
Tàu theo quy định của pháp luật. Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản.
Các tàu vi phạm, xử phạt 49,5 triệu đồng, đồng thời thông báo với địa phương để cảnh báo, giáo dục, tuyên truyền.
Trong phần tin quốc tế, Cuba nỗ lực phát triển ngành khai mỏ bằng vốn nước ngoài.
Hàn Quốc và Mỹ có thể cân nhắc ký hiệp định hòa bình đối với Triều Tiên.
Một trong những ưu tiên của quá trình cập nhật mô hình kinh tế xã hội mà Cuba đang triển khai là.
Việc thu hút vốn đầu tư trực tiếp từ nước ngoài.
Để có thêm nguồn lực phát triển đất nước. Mặc dù chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Thế nhưng Cuba đã có những bước tiến quan trọng trong nhiệm vụ chiến lược này.
Và dự án mỏ kẽm chì Castellanos là một trong những minh chứng cụ thể.
Cách thủ đô La Habana khoảng 200 km, mỏ Castellanos nằm tại khu vực đồi núi khá hẻo lánh tại tỉnh.
Cực Tây của Cuba, Pinar del Rio. Các mỏ này từng bị đóng cửa vào năm 1997 khi ngành khai mỏ nói riêng.
Và cả nền kinh tế Cuba nói chung gặp vô vàn khó khăn sau sự sụp.

Hiện nay, dự án khai thác mỏ kẽm và chì mới này là một trong số những nỗ lực của Cuba để thu hút.
Vốn đầu tư nước ngoài nhằm hồi sinh ngành khai mỏ và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế nói chung.
Dự án có tổng vốn đầu tư 278 triệu đô la, dự kiến sẽ cung cấp việc làm cho khoảng 500 công nhân địa.
Phương, trong đó nhiều người có truyền thống gia đình làm nghề khai mỏ, với mức thu nhập bình quân.
Khoảng 130 đô la một tháng, bao gồm cả lương và thưởng.
Đây là mức thu nhập có thể coi là đủ chi tiêu cho một gia đình tại vùng nông thôn của Cuba.
Đây có lẽ chính là những nguồn lực mới trong quá trình cập nhật mô hình kinh tế xã hội.
Mà đảo quốc Caribe này đang triển khai. Truyền thông Hàn Quốc dẫn nguồn tin giới.
Chức an ninh nước này cho biết Seoul và Washington có thể sẽ thúc đẩy việc ký kết một hiệp định hòa.
Bình với Triều Tiên nếu như Bình Nhưỡng hoàn toàn từ bỏ các tham vọng hạt nhân.
Phát biểu với báo giới.
Ông Chung Eui-yong, giám đốc văn phòng an ninh quốc gia thuộc phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết.
Hai nước đồng minh đang cân nhắc cách thức để đáp lại Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng hoàn thành phi.
Hạt nhân hóa. Ông nêu rõ Seoul và Washington đang thảo luận chi tiết phương thức để có thể loại bỏ.
Những mối quan ngại an ninh từ Triều Tiên cũng như phương thức có thể bảo đảm tương lai của Triều.
Tiên nếu Bình Nhưỡng có quyết định đúng đắn. Trong khi đó, Tân Hoa Xã dẫn nguồn tin cấp cao.
Từ văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết, Hàn Quốc và Mỹ đang thảo luận cách thức để cải thiện.
Tình hình an ninh trên bán đảo Triều Tiên, hướng tới một cấu trúc hòa bình toàn diện hơn. Cuộc gặp.
Thượng đỉnh giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un dự kiến.
Diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới. Tại Pháp, dự luật cải cách hệ thống đường sắt vừa được thông qua.
Tại Hạ viện với tỷ lệ phiếu thuận áp đảo. Tuy nhiên, giới quan sát đánh giá căng thẳng có thể sẽ.
Tăng tại Pháp khi mà các nghiệp đoàn tiếp tục kêu gọi tuần hành và đình công nhằm phản đối dự luật mới này.
Ngay sau khi dự luật cải cách hệ thống đường sắt được thông qua, cơ quan vận hành hệ thống đường sắt Pháp.
Đã cảnh báo về sự xáo trộn lớn ảnh hưởng tới hoạt động đi lại của người dân khi lời kêu gọi đình công.
Mới được đưa ra trong thời điểm đang xảy ra các cuộc tuần hành phản đối những kế hoạch của chính phủ.
Theo thông báo, đợt đình công thứ tư sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới hoạt động của ngành trong.
2 ngày tới, với chỉ một trong ba tuyến đường sắt cao tốc hoạt động.
Chính phủ Pháp cho rằng công ty đường sắt nhà nước cần cải cách sâu rộng trong bối cảnh nhiều nước.
Đang chuẩn bị mở các tuyến đường sắt để cạnh tranh vào năm 2020. Tuy nhiên, công đoàn lo ngại những.
Cải cách này sẽ là bước đầu tiên của kế hoạch tư nhân hóa công ty này.
Khoảng 25% lượng máu dự trữ tại nhiều quốc gia ở khu vực phía nam của sa mạc Sahara có chứa ký.
Sinh trùng gây bệnh sốt rét.
Là kết quả đáng báo động được các nhà khoa học Anh đưa ra trong báo cáo từ 26 công trình nghiên cứu.
Thực hiện đối với các đối tượng hiến máu tại khu vực này giai đoạn 2000.
Theo tiến sĩ Philip Warin, giám đốc mạng lưới phòng chống sốt rét quốc tế và đồng thời là trưởng nhóm nghiên cứu.
Tỷ lệ người hiến máu có chứa ký sinh trùng sốt rét trong máu giao động từ 0% đến 74% tại 9 quốc gia châu Phi.
Trong đó có 90% số ca mắc sốt rét tập trung tại châu Phi.
Kết quả này rất đáng báo động bởi ký sinh trùng sốt rét sẽ lây lan với tốc độ rất nguy hiểm thông qua con đường cho và nhận máu.
Ngoài ra, do đa số người hiến máu là người trưởng thành nên hệ thống miễn dịch của những người này có khả năng tạm thời kiềm chế phát bệnh.
Vì vậy, đa số họ không có dấu hiệu phát bệnh.
Trong khi đó, những người nhận máu là sản phụ và trẻ em, là những đối tượng có khả năng miễn dịch yếu hơn.
Hiện nhóm của tiến sĩ Philip Green đang lên kế hoạch thực hiện các công trình nghiên cứu tương tự tại Mỹ Latin và Đông Nam Á.
Nơi cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan ký sinh trùng sốt rét qua đường truyền máu.